Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an phường Bến Nghé vừa triệt phá đường dây bán dâm.
Tại khách sạn 4 sao ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, bắt quả tang ba người mẫu bán dâm với giá từ 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ.
Cùng lúc, một tổ trinh sát khác ập vào chung cư cao cấp ở quận 7 bắt Lục Triều Vĩ, 27 tuổi, quê Đà Nẵng.
Đang điều một số diễn viên người mẫu khác tiếp tục đi phục vụ cho khách hàng sang.
Một trong ba cô gái bị bắt quả tang đang bán dâm ở khách sạn 4 sao được giới thiệu là hoa hậu người Việt tại Australia.
Năm 2015, những người đẹp khai trước đó Lục Triều Vĩ liên hệ kêu họ đến đây tiếp ba doanh nhân với giá 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ.
Vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra và sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị và các bạn, đối với những người khuyết tật thì vấn đề tìm việc làm luôn gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là sau đại dịch Covid 19, rất nhiều người lao động đã bị mất việc làm.
Thấu hiểu được điều đó, hơn ai hết, anh Nguyễn Việt Hoài là chủ một doanh nghiệp đã gây dựng nên một thương hiệu.
Kinh doanh với nguồn nhân công đều là những người khuyết tật, tạo cho họ một môi trường làm việc thân thiện.
Giúp đỡ những người kém may mắn có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Vâng ạ, không phải chỉ là một công ty, một nơi làm việc mà đối với anh Hoài thì đây còn là gia đình thứ hai nữa.
Giúp đỡ được càng nhiều người khuyết tật cũng như giúp chính những thành viên trong gia đình của mình.
Vượt qua mọi rào cản của xã hội, vươn lên trong cuộc sống cũng chính là động lực của anh.
Chúng tôi là những người khuyết tật, nhưng chúng tôi không tạo ra những sản phẩm khuyết tật.
Thực sự tôi thấy các bạn là những người rất là thông minh.
Các bạn ấy khi tôi giao việc, khi mà tôi làm được cho họ, họ hiểu.
Về vấn đề họ cần phải làm gì, họ làm như thế nào, bởi vì họ khó khăn về giao tiếp.
Khi họ hiểu vấn đề thì thực sự với tôi họ làm rất tốt.
Họ vẫn có thể cống hiến được cho xã hội.
Và cuối cùng họ giảm được cái gánh nặng cho gia đình.
Họ vẫn kiếm được tiền.
Ở trong xưởng của tôi có những bạn khi bạn đi làm từ khi mà nhà không có điều kiện.
Nhưng bạn đi làm, bạn tiết kiệm, bạn ấy mua được xe cho.
Cho bản thân.
Đó là những cái tác động rất là tốt và rất là tích cực.
Khi mà dịch Covid 19 nó lan rộng và tác động đến nền kinh tế.
Thì cái việc của những cái đường hướng mà chúng tôi cũng phải linh hoạt.
Để làm sao mà xoay chuyển được cái cục diện.
Làm sao có được đủ chi trả lương.
Tất cả những cái chi phí cho công ty thì chúng tôi có những cái mở ra những cái dịch vụ về trải nghiệm.
Đến cuối tuần thì gia đình mà đã đăng ký thì có thể đến tiêm việc.
Và bố mẹ có thể ngồi rất là thư giãn, uống cà phê và ngắm các con trải nghiệm.
Còn được học ngôn ngữ ký hiệu.
Để sau đó thì các con có thể vào trong xưởng giao lưu với.

để khiển được hơn là những cái người khuyết tật
Ra những con thú người bông để hiểu hơn là cái người khuyết tật làm cái việc đó nó khó khăn như thế nào.
Công ty do anh Hoài thành lập từ năm 2013 đến nay đã tạo thêm cơ hội làm việc cho rất nhiều người khuyết tật.
Điều đặc biệt là tại đây họ được đồng cảm, thấu hiểu, phát huy hết những năng lực của bản thân trong từng công việc.
Có lẽ chính sự đồng lòng và đoàn kết từ người chủ doanh nghiệp cho đến những nhân công này.
Đã giúp họ đưa doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Trong bối cảnh nền kinh tế đi xuống sau trận chiến với dịch Covid-19 vừa rồi.
Ngoài cái kiên định theo đuổi cái mục tiêu.
Thì chúng tôi hiện tại mới có những cái dòng sản phẩm cho các công ty, quà tặng doanh nghiệp.
Những cái sản phẩm đưa ra, kể cả về dịch vụ cũng là một sản phẩm.
Bởi vì những cái sản phẩm của các bạn ở xưởng đưa ra.
Thì luôn luôn phải là những cái sản phẩm.
Từ dịch cho đến bây giờ cũng rất là tự hào là công ty chưa cắt lương của ai cả.
Có thể thấy rằng với anh Hoài.
Đây không chỉ là một công ty, một nơi làm việc.
Mà còn là một gia đình thứ hai.
Giúp đỡ được càng nhiều người khuyết tật.
Cũng như giúp chính những thành viên trong gia đình của mình.
Vượt qua mọi rào cản của xã hội.
Vươn lên trong cuộc sống chính là động lực của anh.
Chúc cho những dự định phát triển mô hình kinh doanh của anh Hoài.
Sẽ thành công và vững vàng hơn nữa.
Từng bước khẳng định rằng.
người khuyết tật chỉ bất tiện chứ không bất hạnh